Còn tại Thái Nguyên, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Võ Nhai.
Tại buổi tiếp xúc, đánh giá cao những thành công của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, cử tri huyện Võ Nhai nêu rõ, những đổi mới của kỳ họp lần này đã thực sự mang đến sinh khí mới trên nghị trường, những mong mỏi của cử tri cơ bản đều được phản ánh.